Thưa quý vị, Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE mới đây đã có thông báo lưu ý đến khả năng hủy niêm yết bắt buộc.
Đối với hơn 2,2 tỷ cổ phiếu HVN của Tổng công ty Cổ phần Hàng không Việt Nam.
Cụ thể, Vietnam Airlines ghi nhận lỗ ròng hơn 5.000 tỷ đồng, trong khi lỗ lũy kế đến ngày 30 tháng 6 năm 2022 là gần 29.000 tỷ.
Đồng thời vốn chủ sở hữu âm gần 4.900 tỷ đồng.
Trước đó, Vietnam Airlines cũng lỗ lần lượt gần 11.000 tỷ đồng và gần 13.000 tỷ đồng trong năm 2020 và năm 2021.
Khả năng hoạt động liên tục của tổng công ty sẽ phụ thuộc vào sự hỗ trợ về tài chính của chính phủ Việt Nam.
Đơn vị kiểm toán nhận thấy sự tồn tại của các yếu tố không chắc chắn trọng yếu có thể dẫn tới nghi ngờ về khả năng hoạt động liên tục của Vietnam Airlines.
Thông báo của HOSE nhấn mạnh về khả năng hủy niêm yết đối với cổ phiếu HVN nếu báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán năm 2022 của hãng bay này.
Tiếp tục là số âm.
Hoặc vốn chủ sở hữu là số âm.